Liên quan đến việc điều tra sai phạm trong kiểm định phương tiện cơ giới đường bộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận vừa bắt tạm giam giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 85.
Vào chiều ngày 16 tháng 3, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế Công an tỉnh Ninh Thuận.
Đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Lê Tự Trị.
Giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8502D về hành vi nhận hối lộ.
Khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Văn Tuấn Dân và Dương Văn Minh về hành vi đưa hối lộ.
Qua quá trình công tác từ tháng 1 đến tháng 7 năm 2022, Lê Tự Trị đã có hành vi cấu kết.
Móc nối, thỏa thuận nhận tiền của Nguyễn Văn Tuấn Dân và Dương Văn Minh để can thiệp chỉnh sửa thông số kỹ thuật nâng chiều cao.
Tải trọng đối với các xe ô tô trên chương trình theo dõi từ xa của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Nhằm giúp cho các chủ xe có thể đăng kiểm sai quy định.
Còn liên quan đến công tác đăng kiểm phương tiện đường thủy nội địa.
Vào tối ngày 16 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt quyết định tạm giữ hình sự.
Và thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở, nơi làm việc của bốn đối tượng cùng chú tại quận Sơn Trà.
Trong đó thì hành vi của ông Nguyễn Chín và ông Huỳnh Văn Liều có dấu hiệu của tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hành vi của ông Ngô Hai và ông Lê Văn Láng, kiểm định viên phòng đăng kiểm tàu cá.
Tri cục Thủy sản Đà Nẵng có dấu hiệu của tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Vào tháng 2 năm 2022, ông Chín có nhu cầu muốn nâng khống công suất máy tàu cá từ 300 mã lực lên 450 mã lực.
Để nhằm nhận được hỗ trợ của Thủ tướng Chính phủ trong việc khuyến khích, hỗ trợ khai thác nuôi trồng hải sản.
Sau đó thì ông Chín nhờ ông Liều làm thủ tục mua giúp một bộ hồ sơ khống.
Tự đục lại số máy trên máy.
Thủy cũ và liên hệ với Chi cục Thủy sản thành phố Đà Nẵng để làm hồ sơ hoán cải, thay máy mới cho tàu. Trong quá trình thực hiện, ông Hai và ông Láng, đăng kiểm viên của chi cục không phát hiện chứng thư giám định của tàu cá là không đúng quy định, đồng thời tự ý bỏ qua một số công đoạn kiểm tra, giám sát theo quy trình, thậm chí tất cả các biên bản kiểm tra kỹ thuật, thử máy thực tế đều được tự lập.

Với năm 2021, nhưng các chuyên gia kinh tế dự báo năm nay thì ngành nông sản sẽ phải đối mặt.
Với rất nhiều những thách thức và việc lạm phát của các nước châu Âu tăng cao.
Người dân thắt chặt chi tiêu.
Được đánh giá là mặt hàng thiết yếu, ít bị ảnh hưởng dù thị trường có biến động.
Thế nhưng các mặt hàng rau củ quả trái cây của Việt Nam ghi nhận mức tăng trưởng không đồng đều.
Ở các thị trường. Theo đó, chi phí logistics đang đè nặng doanh nghiệp.
Bởi hàng nông sản không thể di chuyển được bằng đường biển mà chủ yếu bằng đường hàng không.
Khiến giá sản phẩm cũng phải tăng thêm khoảng 10%.
Trong khi đó, lạm phát tại nhiều thị trường xuất khẩu lớn đang có xu hướng tăng.
Sẽ khiến nhu cầu tiêu thụ nông sản Việt có nguy cơ giảm. Hiện nay đó là cái lạm phát nó đang tăng ở ở thị trường châu Âu là mạnh nhất, nhưng mà nó cũng ảnh hưởng ít nhiều đến các thị trường khác như là đặc biệt là thị trường Mỹ. Đó, nhưng mà đối với là mặt hàng của tôi, theo chúng tôi thấy hiện nay á, thì cái sức mua là cũng chưa giảm, tại vì những mặt hàng trái cây hay những mặt hàng nông sản là một trong những mặt hàng thiết yếu cho hàng ngày, bởi vậy nên sức mua chưa giảm.
Nhưng mà đối với những mặt hàng khác là chúng tôi thấy có một cái chiều hướng thị trường nó giảm, sụt giảm rồi. Năm 2023, bối cảnh tình hình thế giới có nhiều tác động, ảnh hưởng đến hoạt động xuất khẩu các mặt hàng nông sản.
Đó là lạm phát tiếp tục tăng cao ở Mỹ, châu Âu và nhiều nước trên thế giới.
Đứt gãy chuỗi cung ứng sản xuất, nguy cơ mất ổn định an ninh năng lượng, an ninh lương thực.
Bên cạnh đó, những biến động từ thị trường như chi phí nguyên liệu, giá nhiên liệu, logistics.
Lại một lần nữa đưa các doanh nghiệp Việt vào tình thế lao đao.
Các chi phí nguyên liệu đầu vào cũng ảnh hưởng rất là nhiều tới cái hoạt động xuất khẩu của tập đoàn.
Nói chung. Tôi nghĩ không chỉ riêng tập đoàn Nguyên liệu thực phẩm Á Châu.
Và tất cả các công ty trong ngành cũng đều bị ảnh hưởng bởi những yếu tố này.
Trong bối cảnh lạm phát toàn cầu, đơn hàng sụt giảm.
Rau quả là một trong số ít mặt hàng nông sản chính có sự tăng trưởng ngay từ đầu năm.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp cần hết sức linh hoạt nhạy bén trong việc nghiên cứu thông tin về thị trường.
Chủ động đáp ứng các tiêu chuẩn ngày càng khắt khe của thị trường nhập khẩu.

Bảo an toàn vệ sinh phẩm nhưng mà giá chắc chắn là nó sẽ không rẻ. Chính vậy mà họ sẽ tiêu thụ cái hàng trái cây hoặc là rau quả ngoại là ít lại. Để tăng giá trị xuất khẩu các mặt hàng nông sản trong năm 2023, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đưa ra nhiều giải pháp cụ thể.
Trong đó, đối với các nhóm sản phẩm chủ lực với sản phẩm trồng trọt.
Toàn ngành sẽ tập trung tổ chức xúc tiến thương mại.
quảng bá cho những sản phẩm đã được cấp phép tiếp cận thị trường xuất khẩu trong năm hai nghìn hai mươi
Song song đó là việc tiếp tục đàm phán để thúc đẩy mở cửa thị trường cho các sản phẩm trồng trọt.
Tại nhà hàng Vườn Me, thay vì phải đi mua thực phẩm tươi sống rau củ về chế biến.
Nhà hàng này đã quyết định dốc vốn đầu tư cho các khu trại nuôi gà vịt trồng rau để chủ động nguyên liệu.
Đồng thời liên kết ký hợp đồng cung cấp nguyên liệu trực tiếp từ các nông trại.
Điều này giúp quán tiết kiệm được một khoản lớn chi phí đầu vào để chế biến món ăn.
Bên cạnh đó, chủ nhà hàng cũng đã cải tạo nhà hàng theo hướng sinh thái.
Phục vụ thêm nhu cầu tham quan trải nghiệm thực tế các công việc trong nông trại.
Thứ nhất là mình sẽ kêu gọi những cái anh em đến đây để mà biết, để mà truyền tai nhau, rồi lan tỏa ra, rồi để người ta giới thiệu nhau. Còn cái là mình làm thực ở đây là tất cả những món ăn sạch thực đó, để người ta trải nghiệm thì người ta sẽ tự truyền tai nhau. Ngoài mạnh dạn thay đổi hình thức kinh doanh, một số nhà hàng quán ăn khác cũng đang tập trung.
Duy trì hoạt động, cố gắng cầm cự để vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Trong đó, việc chủ động linh hoạt với các nhóm giải pháp để thu hút, tìm kiếm và giữ chân khách hàng.
Đang là những nhiệm vụ được họ tập trung chú trọng lúc này.
Quan trọng nhất vẫn là nâng cao chất lượng món ăn, nâng cao cái chất lượng dịch vụ chăm sóc khách hàng.
Và thứ ba nữa là mình sẽ đưa ra nhiều cái chương trình khuyến mãi để thu hút và tìm kiếm nhiều khách hàng đến với nhà hàng.
Và cuối cùng là sẽ vẫn giữ cái mức giá.
mình sẽ đưa ra nhiều chương trình khuyến mái để thu hút và tìm kiếm nhiều khách hàng đến với nhà hàng